Mặc dù nhu cầu nhân lực cho ngành phẫu thuật thẩm mỹ ngày càng tăng, thế nhưng hiện việc đào tạo chính quy cho ngành này cũng như là việc quản lý đội ngũ hành nghề thẩm mỹ chưa chặt chẽ khiến phát sinh nhiều vấn đề trong an toàn phẫu thuật thẩm mỹ.
Thông tin từ hội nghị quốc tế chuyên đề phẫu thuật thẩm mỹ diễn ra tại tp hcm.
Những vụ tai biến trong phẫu thuật thẩm mỹ xảy ra gần đây với nhiều ca tử vong, hầu hết liên quan đến tay nghề chuyên môn.
Thành phố Hồ Chí Minh chỉ mới có hai đơn vị đào tạo chính quy phẫu thuật thẩm mỹ là trường Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch và trường Đại học Y Dược, nhưng vẫn không đáp ứng đủ nhu cầu ngày càng tăng.
Hiện thành phố có 15 bệnh viện chuyên khoa, 10 bệnh viện đa khoa có phòng khám thẩm mỹ và gần 200 phòng khám chuyên khoa thẩm mỹ, cơ sở dịch vụ thẩm mỹ, nhưng công tác quản lý đội ngũ hành nghề còn chưa chặt chẽ.
Nhu cầu làm đẹp ngày càng tăng, vì thế việc nở rộ các dịch vụ làm đẹp từ đơn giản đến phức tạp là điều tất yếu. Do vậy, mục tiêu.
Của ngành thẩm mỹ là nâng cao chất lượng đội ngũ y bác sĩ, kỹ thuật viên được đào tạo bài bản, có giấy phép hành nghề để bảo đảm an toàn trong thực hiện phẫu thuật thẩm mỹ.